Lên mạng xã hội rồi đặt mua pháo ở tp hcm đưa về cất giấu tại phòng trọ để bán lại cho những người có nhu cầu.
Và với hành vi này, Nguyễn Minh Thông, 30 tuổi, trú tại phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh đã bị công an thị xã Hòa Thành bắt giữ.
Trước đó tại quán cà phê thuộc ấp Trường Lưu, xã Trường Đông, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an đã kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Thông, Lê Hùng Anh và Lê Tuấn Vũ vận chuyển pháo nhập lậu.
Tăng vật thu giữ là một xe ô tô và 60 kg pháo các loại, ba điện thoại di động và một số đồ vật có liên quan khác.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đối tượng Thông lên mạng xã hội đặt mua pháo ở tp hcm đem về cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 17 tháng 1, khi có người hỏi mua pháo, đối tượng Thông rủ theo Hùng Anh, đồng thời thuê taxi đến nhà trọ để chở pháo đi giao.
Vũ là người lái taxi đến chở Thông và Hùng Anh cùng nhiều bao hàng đến quán cà phê.
Và tại đây đối tượng Thông chưa kịp giao hàng thì đã bị công an.
Phát hiện bắt giữ.